Công an thành phố Hải Dương cho biết đã tiếp nhận và đang tiến hành điều tra vụ cố ý gây thương tích xảy ra vào tối ngày hôm qua.
Vào khoảng 21 giờ tối qua ngày 30 tháng 3, ba người tên là Hùng, Nam và Huy đã xông vào một hộ dân ở đường Canh Nông 2, phường Quang Trung.
Dùng dao bầu chém nhiều nhát vào đầu và tay trái của anh Hát.
Khi bố nạn nhân chạy ra can thì bị đối tượng Hùng dùng dao kề vào cổ, dọa giết và thách thức gọi công an.
Nạn nhân sau đó được đưa đi cấp cứu tại bệnh viện do mất nhiều máu và đứt gân tay.